Sang năm 2019, Vương quốc Anh sẽ chính thức rời khỏi Liên minh châu Âu EU.
Mục tiêu của Vương quốc Anh là duy trì mối quan hệ đặc biệt với EU.
Cũng như là tăng cường sự hiện diện của mình tại khu vực châu Á Thái Bình Dương.
Sự kiện này có ảnh hưởng như thế nào với mối quan hệ của hai nước?
Phóng viên truyền hình nhân dân đã có cuộc trao đổi với tân đại sứ Anh tại Việt Nam.
Ông Chris Watt nhân kỷ niệm 45 năm quan hệ ngoại giao Việt Nam Vương quốc Anh.
Mời quý vị và các bạn cùng theo dõi.
Lời đầu tiên xin được chân thành cảm ơn đại sứ đã dành thời gian cho truyền hình nhân dân.
Thưa đại sứ, một chính trị gia Anh Quốc khi sang Việt Nam trong chuyến thăm gần đây đã từng khẳng định.
Là Brexit là một cơ hội mở đường cho London tiến xa và là cơ hội cho mối quan hệ Việt Nam Anh Quốc.
Vậy ông có thể nói cụ thể hơn về nhận định này?
Việc mà sẽ không thay đổi là Vương quốc Anh sẽ tiếp tục ủng hộ thương mại tự do.
Có thể nói là Vương quốc Anh là quốc gia.
Ủng hộ thương mại tự do nhất ở châu Âu và Việt Nam là quốc gia ủng hộ thương mại tự do nhất ở châu Á.
Thế thì chúng ta có một mục tiêu chung.
Đấy là tiếp tục thúc đẩy thương mại và đầu tư.
Hơn nữa, Vương quốc Anh có những ưu tiên.
Những điểm mạnh.
Ví dụ giáo dục, y tế và cơ sở hạ tầng hoặc là thành phố thông minh.
Và tôi thấy những chủ đề như vậy thì có tiềm năng rất lớn để hợp tác chính sách giữa Vương quốc Anh và Việt Nam.
Lượng du học sinh Việt Nam hiện nay tại Anh Quốc là rất lớn.
Vậy không biết trong thời gian tới thì chính phủ Anh có những hỗ trợ gì cho du học sinh Việt Nam hay không?
Bây giờ ở Vương quốc Anh có khoảng.
Du học sinh từ Việt Nam.
Và bây giờ có một chương trình mới.
Chương trình Chevening, học bổng Chevening.
Tôi đề nghị các học sinh ở Việt Nam muốn du học ở Anh.
Phải phân tích chi tiết hơn những tài liệu của chương trình đó.
Vì có cơ hội nhận được học bổng và học ở Vương quốc Anh.
Và câu hỏi cuối cùng đó là tân đại sứ có những ấp ủ gì để có thể thúc đẩy mối quan hệ hai nước trong thời gian tới? Giờ là kỷ niệm 40 năm làm của quan hệ nói.
Giao giữa Anh và Việt Nam và chúng tôi sẽ có những sự kiện rất là thú vị, bao gồm ở Hà Nội thì sẽ có một lễ hội văn hóa của Vương quốc Anh và dàn nhạc từ London sẽ đến. Xin được chân thành cảm ơn đại sứ.